Trong 24 giờ tới tại các tỉnh Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu.
Và lệch ra phía đông.
Nên trời nhiều mây, có sương mù.
Và mưa nhỏ ở vài nơi.
Riêng với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai.
Và Hà Giang.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió ở mực 1.500 m.
Nên vẫn có thể có mưa rải rác.
Còn về nhiệt độ trong ngày mai.
Nhiệt độ nói chung sẽ không biến động nhiều.
Trời vẫn rét về đêm và sáng.
Với nhiệt độ thấp nhất vào khoảng 18 hai mươi một độ.
Và ban ngày nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng.
Là 23 đến 26 độ.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc.
Có thể đạt mức là 26 hai mươi 29 độ.
Còn đối với khu vực Trung Bộ.
Trong chiều tối nay và ngày mai.
Khi không khí lạnh suy yếu.
Thì mưa tại khu vực này cũng giảm.
Chỉ còn xuất hiện ở diện vài nơi.
Trưa chiều trời hứng nắng.
Nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sẽ là từ 26 đến 29 độ.
Tại các tỉnh Trung Trung Bộ 27 đến 30 độ.
Còn tại Nam Trung Bộ là 30 đến 33 độ.
Sau đó khu vực Trung Bộ.
Nhiều khả năng sẽ xuất hiện.
Một đợt mưa lớn ở trên diện rộng.
Và có thể kéo dài đến 1-2 ngày đầu của tháng 4.
Quý vị nên lưu ý.
Theo dõi các bản tin thời tiết cập nhật.
Để có thông tin thời tiết mới nhất.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do sự nâng lên của rãnh áp thấp.
Nên tại một số tỉnh ở Nam Tây Nguyên.
Như là Đắk Nông và Lâm Đồng.
Và các tỉnh Nam Bộ sẽ có mưa rào trái mùa giải rác.
Thời gian mưa chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Vào ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất.
Ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Ở các tỉnh Tây Nguyên.
Còn tại Nam Bộ vào khoảng 32.
Trong 24 giờ tới tại khu vực Bắc Biển Đông.
Và toàn bộ vùng biển Đông.
Phổ biến gió đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Tại khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có mưa rào vài nơi.
Tại khu vực giữa và Nam Biển Đông.
bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Xuất hiện mưa rào và rông mạnh.
Kèm theo gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức 25 ba mươi độ.
Khu vực Hà Nội.
Đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.